Hành tốt mọi chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước và tham gia bảo vệ an ninh trật tự. Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đạt được trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện quy chế công tác dân vận đối với lực lượng Công an nhân dân trong giai đoạn 2010-2020. Lực lượng công an rất là quan tâm để xây dựng cái mối quan hệ tốt đẹp với nhân dân. Và đối với 290 thì Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã cụ thể hóa để phù hợp với nhiệm vụ của ngành và tiếp tục quan tâm nâng cao chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tiếp tục đổi mới cách thức làm công.

chú trọng xây dựng các quy trình quy định cụ thể rõ ràng

Thứ trưởng cũng lưu ý trên cơ sở góp ý của các đại biểu tại buổi làm việc, đề nghị Đảng bộ Công an tỉnh cần sớm bổ sung, chỉnh sửa để hoàn thiện tập văn kiện trình Đại hội Đảng bộ Công an Đồng Tháp nhiệm kỳ 2020-2025, có kịch bản chi tiết các nội dung điều hành đại hội, đảm bảo đúng các quy định và chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.

bảo vệ từ xa chủ động trong mọi tình huống bổ sung thường xuyên và thực hiện nghiêm túc quy chế quy trình kỷ luật bảo vệ

Cáo với đoàn công tác về tình hình hoạt động của công ty, đại diện ban giám đốc.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng

ngày hai tháng bảy cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tối bị can
lệnh khám xét về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng
quy định tại khoảng ba điều hai trăm hai mươi hai bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm sự đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy

Số đơn vị liên quan. Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 2 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 1. Nguyễn Ngọc Quỳnh, sinh năm 1975, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội. 2. Nguyễn Thị Kim Dung, sinh năm 1973, trưởng phòng tổ chức hành chính, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành các quyết định.
Và lệnh trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng khẩn trương.
Làm rõ hành vi của các bị can, thu hồi tài sản nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Với tội danh làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo điều 117 Bộ luật Hình sự, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã đưa bị cáo Nguyễn Quốc Đức Vượng, sinh năm 1991, trú tại thôn Hải Dương, xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, sau khi tìm hiểu một số thông tin của các tổ chức phản động trên mạng xã hội.
Nguyễn Đức Quốc Vượng hình thành tư tưởng bất mãn và chống đối.
Vượng đã lập Facebook cá nhân Vượng Nguyễn đăng tải nhiều bài viết, video nói xấu Đảng và các chủ trương của nhà nước.
Cơ quan công an đã nhiều lần gọi hỏi răn đe nhưng Vượng không thay đổi về nhận thức.
Vào tháng 6 năm 2018, Vượng đi thành phố Hồ Chí Minh tham gia biểu tình phản đối luật đặc khu, luật an ninh mạng.
Và bị công an phường Tân Tạo, quận Bình Tân xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tụ tập nhiều người ở nơi công cộng gây mất trật tự công cộng.
Về lại địa phương, Vượng tiếp tục sử dụng tài khoản Facebook Vượng Nguyễn đăng bài phát video trực tiếp nói xấu Đảng, Nhà nước và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Viết nhiều bài viết mang tính chất kích động.
Cơ quan công an tiếp tục nhắc nhở, tuy nhiên Vượng không chấp hành. Những sai phạm được xác định là rất nghiêm trọng.
Vào ngày 23 tháng 9 năm 2019, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Vượng để điều tra.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã xác định từ ngày 28 tháng 6 năm 2019 đến ngày 23 tháng 9 năm 2019.
Vượng đã đăng tải 98 video live stream phát trực tiếp và 366 bài viết trên Facebook cá nhân Vượng Nguyễn.
Có nội dung xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa, chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình bắt khám xét Vượng, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Vượng.
Tại phiên tòa, Vượng không thành khẩn nhận tội, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Đức Vượng 8 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Được biết Vượng là đối tượng quậy phá, trộm cắp vặt, gây gổ đánh người và đã bị công an xã Lạc Lâm xử phạt hành chính. Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được kết thúc.